Cục Thuế thành phố Hà Nội tiếp tục công khai danh sách các doanh nghiệp nợ thuế trên địa bàn thành phố.
Đây là lần thứ tư Cục Thuế thành phố Hà Nội công khai các doanh nghiệp có hành vi nợ thuế, phí kể từ đầu năm.
Cụ thể, đợt này Cục Thuế Hà Nội công khai danh sách 262 đơn vị nợ thuế, phí với tổng số tiền nợ hơn 2.200 tỷ đồng.
Đứng đầu danh sách nợ thuế đợt này là công ty cổ phần tập đoàn điện tử công nghiệp Việt Nam.
Và công ty cổ phần xuất nhập khẩu tạp phẩm với số tiền nợ thuế hơn 75 tỷ đồng.
Tiếp theo là công ty cổ phần cơ khí và xây dựng Viglacera nợ gần 58 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây lắp và vật liệu công nghiệp 57 tỷ đồng.
Công ty cổ phần công trình giao thông 118 Momota 51 tỷ đồng.
Ngoài ra còn 52 doanh nghiệp có số nợ thuế từ 10 đến 30 tỷ đồng.